Ngoài việc hoàn thiện hệ thống pháp luật trong lĩnh vực bảo vệ động thực vật hoang dã.
Cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Đây cũng là nội dung chính tại hội thảo khoa học giải pháp truyền thông.
Thay đổi hành vi bảo vệ động thực vật hoang dã, góp phần bảo tồn đa dạng sinh học.
Do Hội đồng Khoa học các cơ quan Đảng Trung ương tổ chức vào sáng nay.
Trong khi nhiều người Việt Nam vẫn có thói quen và sở thích sử dụng sản phẩm.
Từ động thực vật hoang dã để trang trí chữa bệnh, làm quà tặng.
Thì việc tuyên truyền thay đổi hành vi này trên các phương tiện truyền thông còn ít.
Phóng viên viết về đề tài bảo tồn đa dạng sinh học vừa thiếu vừa không chuyên sâu.
Các bài viết điều tra liên quan tới buôn bán động vật hoang dã còn hạn chế vì tính chất nguy hiểm.
Đề xuất tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng.
Cần mở thêm nhiều khóa đào tạo phóng viên viết chuyên ngành môi trường nói chung.
Động thực vật hoang dã nói riêng.
Các cơ quan thông tấn báo chí cần tăng cường hơn nữa thông tin tuyên truyền lĩnh vực này.
Phối hợp cùng các cơ quan hữu quan trong việc xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng internet.
Để buôn bán trái phép động thực vật hoang dã.